Về rồi vấn đề chi phí vận tải thì nó tăng lên, và thứ ba là không thể ký được các cái hợp đồng tiếp theo, hay nói cách khác tức là phải dừng cái việc xuất khẩu sang Nga và Ukraine trong một khoảng thời gian để chờ cho cái chiến sự nó lắng dịu cũng như là có được các cái biện pháp về vấn đề thanh toán một cách hợp lý hơn. Việc một số ngân hàng Nga bị cấm tham gia giao dịch quốc tế đang gây ảnh hưởng không nhỏ.
Đến dòng tiền thanh toán cho doanh nghiệp xuất khẩu, dẫn đến vấn đề thanh toán các bên.
Vẫn đang tìm phương thức phù hợp.
Cụ thể, các đơn hàng đã ký không thể rút được hợp đồng, đồng rúp biến động quá cao.
Hàng xuất không có tàu chở đi, những đơn hàng đã ký thì kẹt cứng.
Do đó, một số doanh nghiệp Việt Nam đã viện dẫn điều khoản bất khả kháng.
Trong hoạt động mua bán quốc tế để ngừng giao hàng. Chúng tôi có một số đơn hàng đi thị trường Nga nhưng mà hợp đồng đã bị hủy do thanh toán không được và chúng tôi là lo ngại về vấn đề cấm vận sau này. Thị trường Ukraine thì hợp đồng cũ vẫn còn, tuy nhiên là hiện tại chúng tôi chưa có là xúc tiến về giao hàng. Tại thời gian tới thị trường khá ổn định.
Tàu bè tiếp nhận lại bình thường thì chúng tôi sẽ giao. Từ trước đến nay, các doanh nghiệp Việt Nam sử dụng hệ thống thanh toán phổ biến.
Trên toàn cầu là hệ thống SWIFT. Trong các hợp đồng mua bán thanh toán xuất khẩu.
giữa hai bên đã gây ảnh hưởng
Ghi rất rõ mã số SWIFT của bên mua bên bán nếu không có những thỏa thuận bổ sung.
Buộc các bên phải tuân thủ hợp đồng thanh toán qua hệ thống này.
Khi bước vào bối cảnh mới là xung đột giữa Nga Ukraine, có không ít doanh nghiệp.
Cũng đã viện dẫn điều khoản này để cố gắng duy trì việc thực hiện hợp đồng.
Hoặc miễn trừ trách nhiệm.
Tuy vậy, nhiều doanh nghiệp lại vận dụng chưa phù hợp dẫn đến phát sinh những tranh chấp.
Bên vi phạm không có đủ cơ sở chứng cứ để chứng minh việc viện dẫn quy định.
Về bất khả kháng là có căn cứ.
Xưa nay là các doanh nghiệp Việt Nam ấy là dựa vào hệ thống thanh toán phổ biến nhất.
Trên toàn cầu là hệ thống SWIFT.
Và rất nhiều trường hợp thì trong cái hợp đồng xuất nhập khẩu hay mua bán thanh toán.
Giữa hai bên đã ghi rất rõ cái mã số SWIFT BIC của các bên mua bên bán.
Vì vậy thì nếu không có thỏa thuận bổ sung thì buộc các bên sẽ phải tuân thủ hợp đồng.
Tức là sẽ phải chuyển qua hệ thống đó.
Điều đó có nghĩa là cái thông số không chỉ là tài khoản ngân hàng.
Mà cái mã số SWIFT nó đã được ghi vào trong hợp đồng.
Khủng hoảng Nga-Ukraine được xem là lệnh cấm vận chưa từng có trong lịch sử.
Sự kiện này dẫn đến việc trì hoãn của hàng loạt các hoạt động như vận tải.
Mua bán hàng hóa, thanh toán.
Do đó, để duy trì hoạt động kinh doanh và không bị trì hoãn các hợp đồng.
Doanh nghiệp cần phải có các phương án quản trị rủi ro phù hợp.
Quy định cụ thể các trường hợp được áp dụng điều khoản bất khả kháng trong hợp đồng.